Ngoại trưởng nhóm các nước công nghiệp hàng đầu thế giới G7 ngày hôm qua đã bắt đầu cuộc họp 2 ngày tại Đức.
Các nội dung thảo luận tại hội nghị lần này sẽ bàn về những vấn đề có liên quan đến hợp tác điều phối viện trợ nhân đạo.
Tài chính và quân sự cho Ukraine trước mùa đông sắp tới.
Bên cạnh đó, các vấn đề như là khủng hoảng năng lượng, tình hình lạm phát toàn cầu, biến đổi khí hậu.
Cũng sẽ là những chủ đề chính trong chương trình nghị sự.
Trong bối cảnh lạm phát gia tăng tác động đến kinh tế toàn cầu, có nguy cơ dẫn đến một cuộc suy thoái.
G7 cũng thảo luận các biện pháp chống lạm phát, giá năng lượng tăng cao và chuỗi cung ứng sụp đổ.
Hội nghị lần này có tầm quan trọng chiến lược bởi cuộc xung đột Nga-Ukraine không chỉ gây ra khủng hoảng sâu sắc.
Đối với toàn châu Âu mà còn là cuộc khủng hoảng với quy mô toàn cầu.
Tại hội nghị lần này, Đức đã mời các bộ trưởng ngoại giao của Ghana và Kenya.
Cũng như đại diện của Liên minh châu Phi tham dự.
Ghana và Kenya hiện là các thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tại diễn đàn này, các bên cũng sẽ thảo luận về vấn đề an ninh lương thực và năng lượng.
Cùng với các cuộc xung đột khu vực.